các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trần Văn Bùi, 39 tuổi, giám đốc công ty thủy sản Ibert, địa chỉ 98/15 Vạn Kiếp, phường 3, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Trước đó, trinh sát phát hiện các đối tượng lấy chất cấm từ công ty Ebert để giao cho các đầu nậu hưởng tiền chênh lệch.
Sáng ngày 8 tháng 9, tổ công tác bắt quả tang Thanh và Bùi, đồng thời thu giữ nhiều bịch ni lông chứa sabutamol, một loại chất cấm tạo nạc trong chăn nuôi.
Tại trụ sở công ty eBird, lực lượng chức năng phát hiện 17 loại hóa chất đựng trong nhiều thùng phi, chai lọ, bao bì dùng để kích thích tăng trưởng, tăng trọng.
Thanh khai mua số sabutamol trên với giá 6 triệu đồng một kg, sau đó bán lại cho các mối lái chăn nuôi với giá 7 triệu đồng.
Tỷ lệ pha chế là 1 kg trên 10 tấn thức ăn chăn nuôi.
Mở rộng điều tra, công an bắt giữ thêm đối tượng Đài.
Tối cùng ngày, cơ quan điều tra bắt giữ Nguyễn Thế Hậu và Lê Minh Tuấn khi đang trên đường đi phân phối 2,5 kg chất cấm sabutamol.